Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội, tuần qua, tính từ ngày 10 đến ngày 17 tháng 5.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 2 ca mắc ho gà, giảm 13 ca so với tuần trước.
Phần lớn ca mắc là trẻ em dưới 4 tháng tuổi chiếm 77%, trẻ nhỏ chưa đến tuổi tiêm chủng vaccine.
Hoặc trẻ chưa được tiêm chủng đầy đủ.
Toàn thành phố cũng ghi nhận 68 ca mắc chân tay miệng, không ca tử vong, giảm 61 ca mắc so với tuần trước.
Bệnh nhân phân bố tại 22 quận, huyện, các đơn vị có nhiều ca mắc trong tuần bao gồm Hoàng Mai, Mê Linh, Sóc Sơn, Thanh Trì, Đống Đa.
Cộng dồn từ đầu năm 2024 đến nay, Hà Nội ghi nhận 1.184 ca mắc, không ca tử vong, số ca mắc tăng so với cùng kỳ năm 2023, 550 trên 0.
Trong tuần, ghi nhận hai ổ dịch tay chân miệng tại Hoàng Mai và Thanh Oai, giảm một ổ dịch so với tuần trước.
Cộng dồn từ đầu năm đến nay, ghi nhận 33 ổ dịch, có 5 ổ dịch đang hoạt động tại Đông Anh, Ba Vì, Hoàng Mai.
Thanh Oai. Theo nhận định, tháng 5 theo quy luật hàng năm là tháng cao điểm của dịch tay chân miệng nên trong thời gian tới có thể tiếp tục ghi nhận số ca mắc ổ dịch.
Vì vậy, các địa phương cần tăng cường hơn nữa công tác phối hợp giữa y tế và các nhà trường để thực hiện phòng chống dịch, kịp thời phát hiện, điều trị ca mắc, xử lý ổ dịch theo quy định, đặc biệt là các ổ dịch trong trường học.
Trong tuần qua, thành phố ghi nhận 41 ca mắc sốt xuất huyết, không ca tử vong, tăng 16 ca so với tuần trước.
Dồn từ đầu năm 2024 đến nay, ghi nhận 667 ca mắc, không ca tử vong, số ca mắc tăng so với cùng kỳ năm 2023.
Trong tuần không ghi nhận ổ dịch, cộng dồn từ đầu năm đến nay, thành phố ghi nhận 7 ổ dịch, hiện còn 2 ổ dịch đang hoạt động tại thôn Thọ Vực, Bãi Tháp, Đồng Vân của huyện Đan Phượng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội đã phối hợp với các đơn vị tổ chức giám sát vector tại các ổ dịch này.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch, các địa phương cần tăng cường thực hiện chiến dịch vệ sinh môi trường diệt bọ gậy để phòng chống sốt xuất huyết.
Ngoài ra trong tuần cũng ghi nhận một ca mắc uốn ván, 26 ca mắc thủy đậu, các dịch bệnh sởi, liên cầu lợn, rubella, viêm não Nhật Bản, não mô cầu không ghi nhận trong tuần.
Trong tuần tới, Hà Nội tiếp tục thực hiện giám sát các ổ dịch cũ năm 2023 tại Phúc Thọ, Ba Đình, Thanh Trì, Thanh Oai, Bắc Từ Liêm, Long Biên, Mê Linh, Quốc Oai, đồng thời giám sát ổ dịch sốt xuất huyết đang hoạt động tại Đan Phượng.
Bên cạnh đó, tăng cường giám sát, phát hiện sớm các ổ dịch, chùm ca bệnh tay chân miệng, đặc biệt tại các trường mầm non, tiểu học, phối hợp chặt chẽ với ngành giáo dục và đào tạo để triển khai các hoạt động phòng chống dịch bệnh tại cơ sở giáo dục, trường học khi có ca bệnh, ổ dịch.
Tuyên truyền cho phụ huynh học sinh đưa trẻ đi tiêm chủng đầy đủ, đúng lịch các loại vaccine theo quy định, tổ chức điều tra, xử lý kịp thời, triệt để ca bệnh, ổ dịch được ghi nhận trong tuần, không để các ổ dịch bùng phát rộng, giám sát chặt chẽ, phát hiện sớm bệnh nhân mắc bệnh tại cộng đồng và các cơ sở khám chữa bệnh được phân cấp nhằm nắm bắt tình hình dịch bệnh và tổ chức điều tra, xử lý kịp thời.
Tăng cường công tác kiểm dịch y tế tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài nhằm phát hiện sớm các ca nghi mắc, mắc bệnh, áp dụng biện pháp phòng chống dịch phù hợp, giám sát vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh trong các trường học, lễ hội trên địa bàn thành phố.
Cùng với đó, tăng cường công tác truyền thông, thông tin kịp thời, đầy đủ về tình hình dịch bệnh, biện pháp phòng chống một số dịch bệnh mùa hè như là tay chân miệng, ho gà, thủy đậu, sởi, rubella.
Khuyến cáo người dân chủ động cho trẻ đi tiêm chủng phòng bệnh đúng lịch, thường xuyên phối hợp chặt chẽ với ngành thú y để theo dõi sát tình hình dịch bệnh dại trên động vật, triển khai các hoạt động liên ngành về phòng chống dịch bệnh lây truyền từ động vật sang người.